Sau đợt mưa lũ lịch sử vừa qua, tới nay, người dân tỉnh Quảng Bình vẫn đang phải gánh chịu những ảnh hưởng không hề nhỏ, nhất là trong lĩnh vực nông nghiệp.
Tuy nhiên, vượt lên những khó khăn, ngành nông nghiệp và bà con nơi đây đang nỗ lực khôi phục lại sản xuất, ổn định lại cuộc sống.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau trận lũ lịch sử, trang trại của anh Lê Đức Hà ở xã Văn Hóa, huyện Tuyên Hóa bị thiệt hại nặng nề.
Hàng nghìn con vịt gà và ao cá đều bị cuốn trôi theo mưa lũ, ước tính thiệt hại hơn 300 triệu đồng.
Tuy nhiên, với ý chí và quyết tâm gượng dậy sau lũ, anh Hà tiếp tục vay mượn thêm nguồn vốn để sửa sang lại chuồng trại và lên kế hoạch tái đàn vật nuôi để khôi phục sản xuất.
Giờ là mình giống như làm lại từ đầu hết, giống như kiểu giờ là mình là phải xử lý ao hồ rồi cải tạo lại.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Bình, bão lũ đã gây thiệt hại hết sức.
hàng nghìn con vịt gà và ao cá đều bị thiệt hại nặng nề gần sáu tám trăm linh hectare hoa màu cây trồng bị hư hại
Hơn 41.200 tấn hạt giống bị cuốn trôi và hư hỏng, hơn 975.000 con gia súc, gia cầm bị thiệt hại.
Khó khăn sau lũ là không có giống cây trồng đấy đó. Rồi phải đi kiếm ở nơi khác.
Ở đấy vùng lũ là coi như mất hẳn hết mà tôi chuẩn bị 2 sào của này để trồng nhưng mà lũ xong là hư hết rồi.
Như đi mua ở trên cả cái vùng xa về làm rẻo cao mới có.
Hiện nay bà con nông dân.
Đã tích cực triển khai khôi phục và phát triển sản xuất sau mưa lũ.
Một số nơi bà con đã sử dụng rất là hiệu quả cái nguồn giống rau hỗ trợ, đã tiến hành trồng rau và đã cung cấp kịp thời cái thực phẩm cho người dân.
Đồng thời với đó là các công tác cày ải, chuẩn bị phân bón các loại giống cho sản xuất tích cực được triển khai thực hiện.
Và chúng tôi hy vọng với cái sự nỗ lực của người dân thì vụ đông xuân năm nay sẽ đạt được cái kết quả tốt.
Hiện nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình đang tiếp nhận và khẩn trương phân bổ 275.000 con gà và vịt, hơn 11 tấn lúa ngô và rau màu.
Cùng các loại vaccine phòng dịch bệnh cho vật nuôi từ nguồn hỗ trợ của Trung ương đến các địa phương.
Với những nỗ lực của người dân cùng với sự hỗ trợ của các ban ngành trung ương, bà con nông dân tỉnh Quảng Bình sẽ sớm khôi phục sản xuất nông nghiệp để ổn định cuộc sống.